Trung Quốc nhấn mạnh việc đối thoại để giải quyết vấn đề Triều Tiên sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án mạnh mẽ vụ thử tên lửa gần đây của Bình Nhưỡng.
Trong một tuyên bố hôm 20 tháng 4, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã yêu cầu Triều Tiên chấm dứt ngay việc gia tăng những hành động vi phạm.
Những nghị quyết của hội đồng này về việc cấm Bình Nhưỡng phóng tên lửa và thử vũ khí hạt nhân.
Phát biểu tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Lục Khảng lưu ý rằng nước này vẫn kiên trì với chính sách phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Duy trì hòa bình và ổn định tại đây, đồng thời giải quyết các vấn đề thông qua đối thoại và đàm phán.
Ông Lục Khảng cũng kêu gọi tất cả các bên kiềm chế những hành động gây leo thang căng thẳng tại khu vực.